Cũng trong ngày hôm qua, Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì buổi lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ và trao tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì cho đồng chí Đại tá Trần Anh Tuấn, Giám đốc Công an tỉnh Sơn La.
Tại buổi lễ, Thừa ủy quyền Chủ tịch nước, Thượng tướng Lê Quý Vương đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì cho đồng chí Đại tá Trần Anh Tuấn, Giám đốc Công an tỉnh Sơn La.
Đây là phần thưởng cao quý của Đảng, Nhà nước, ghi nhận sự đóng góp của đồng chí Giám đốc Công an tỉnh đã có thành tích xuất sắc trong huấn luyện, phục vụ chiến đấu, xây dựng lực lượng Công an Sơn La, góp phần quan trọng đảm bảo giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn. Thượng tướng Lê Quý Vương đã trao quyết định nghỉ công.
Tác chờ hưởng chế độ hưu trí đối với đồng chí Đại tá Trần Anh Tuấn, Giám đốc Công an tỉnh. Đồng thời công bố quyết định giao phụ trách đơn vị từ ngày 1 tháng 10 năm 2019 cho đồng chí Đại tá Đinh Công Thành, Phó Giám đốc Công an tỉnh đến khi có giám đốc mới. Phát biểu tại buổi lễ, Thượng tướng Lê Quý Vương đã chúc mừng và ghi nhận những nỗ lực trong suốt quá trình công tác 41 năm của đồng chí Đại tá Trần Anh Tuấn, đồng thời chỉ đạo Ban Giám đốc Công an tỉnh Sơn La.
Tiếp tục chủ động tăng cường công tác nắm tình hình cơ sở, phòng ngừa và kịp thời phát hiện, ngăn chặn, giải quyết hiệu quả các vấn đề phức tạp nảy sinh, đảm bảo giữ vững ổn định an ninh trật tự, tạo môi trường thuận lợi, thực hiện các mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
tại buổi lễ thượng tướng lê quý vương đã trao huân chương bảo vệ tổ quốc hạng nhì cho đồng chí đại tá trần anh tuấn giám đốc công an tỉnh sơn la